Không chỉ cải thiện được chất lượng khám chữa bệnh, việc đầu tư các trang thiết bị tiên tiến cũng là cơ sở để các bác sĩ, nhân viên y tế huyện Bắc Sơn nâng cao năng lực chuyên môn nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu về chẩn đoán và điều trị chính xác hơn.

Của cán bộ công nhân viên cũng như là của cổ đông.
Nghị quyết đưa vào là chúng ta chống lạm dụng cái bảo hiểm y tế.
Và thực sự cái xã hội hóa này huy động được cái nguồn lực.
Để giúp cho thầy thuốc chúng ta là chẩn đoán điều trị tốt cho người bệnh nhân.
Xã hội hóa công tác y tế thì đã được triển khai sâu rộng.
Cũng như là cái cụ thể về nhận thức.
Rồi là cái huy động mọi nguồn lực trong nhân dân.
Trong xã hội, trong công tác y tế.
Thì đã huy động được cái nguồn lực này tham gia rất là đông đảo.
Vào cái việc bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục.
Thứ nhất là tăng cường công tác đào tạo.
Nâng cao cái năng lực chuyên môn.
Để triển khai được nhiều cái kỹ thuật.
Để phục vụ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Cái thứ hai nữa là tiếp tục là huy động.
Nhiều tổ chức, nhiều cá nhân nữa.
Tham gia vào cái lĩnh vực xã hội hóa công tác y tế.
Để có thêm cái nguồn lực.
Để trang bị các cái máy móc cho các cơ sở y tế.
chín tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Trung tâm Y tế huyện Bắc Sơn và phòng khám đa khoa khu vực.
Đã tiếp nhận 64.105 lượt khám bệnh.
Đạt 96,4 kế hoạch.
Các trạm y tế xã, thị trấn điều trị nội trú.
lượt, đạt 162 kế hoạch.
Huyện đã hoàn thành và đưa vào sử dụng 6 trạm y tế xã.
Tiến hành khảo sát xây dựng mới các trạm y tế.
Ở hai xã Nhất Tiến và Chiến Thắng.
Từ những kết quả ban đầu cho thấy.
Việc triển khai công tác xã hội hóa y tế.
Là một hướng đi đúng của cấp ủy, chính quyền huyện Bắc Sơn.
Nhằm tạo nguồn lực cho ngành y tế.
Nâng cấp, hiện đại hóa các trung tâm, trạm y tế.
Mang lại lợi ích cho người dân cũng như cán bộ ngành.
Từng bước hoàn thành mục tiêu phấn đấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Duy trì 100% trạm y tế các xã, thị trấn có bác sĩ.
Xã đạt bộ tiêu chí quốc gia về y tế.
như nghị quyết đại hội đảng bộ huyện lần thứ hai mươi một đã đề ra